Chuyển sang thông tin khác, thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã bắt được nghi phạm sát hại người phụ nữ rồi giấu vào bao tải đặt bên trên vỉa hè ở phường Đa Phúc, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Vào ngày 10 tháng 6, Công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng phát hiện thi thể một người phụ nữ đã tử vong, được bọc trong bao dứa đặt trước cửa nhà 292A, đường Đa Phúc, phường Đa Phúc, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tổ chức khám nghiệm hiện trường, xác định nạn nhân bị bọc trong bao dứa, hai tay bị trói về phía trước và có một vết thương ở hộp sọ.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an tập trung điều tra xác minh làm rõ vụ án. Kết quả bước đầu đã xác định và bắt giữ nghi phạm gây ra vụ án trên là Hoàng Hữu Thịnh, trú tại phường Nghĩa Xá, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Hiện công an thành phố Hải Phòng vẫn đang tiếp tục chỉ đạo điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.